Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn,
Lãnh đạo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khẳng định.
Thông tin cựu Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long và ông Nguyễn Quang Tuấn.
Cựu giám đốc Bệnh viện Bạch Mai tự tử là không chính xác.
Đây là thông tin được cung cấp tại họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2022 của lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu cho biết.
Thông tin cho rằng ông Nguyễn Thanh Long và ông Nguyễn Quang Tuấn tự tử là hoàn toàn không chính xác.
Hiện hai bị can này đang được thực hiện chế độ giam giữ theo đúng quy định của pháp luật.
Tâm lý và tâm trạng của các bị can đang bình thường.
Đối với vụ án Việt Á, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an cho biết.
Ba triệu kit test Việt Á nhập khẩu từ Trung Quốc không liên quan đến vụ án này.
Không có chuyện công ty Việt Á nhập số kit test này rồi dán tem như một số dư luận nêu.
Thưa quý vị, cũng trong vụ án Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giam.
Nguyên Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, CDC Bình Phước Nguyễn Văn Sáu.
Và nguyên trưởng khoa dược Lê Thành Bắc.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam vì trong năm 2021 đã tham gia lập hồ sơ.
Hợp thức việc đấu thầu mua sắm sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế tiêu hao.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang không đúng quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.

Bán thông tin cá nhân của các khách hàng liên quan đến việc vay tiền của các công ty tài chính.
Có thể đem lại lợi nhuận.
Đối tượng Nguyễn Văn Khiết sinh năm 1987 ở xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đã mở các tài khoản trên các trang mạng xã hội thực hiện việc thu thập, mua bán trái phép.
Gần 15 triệu thông tin cá nhân, thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Hành vi vi phạm pháp luật của Khiết đã bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố.
Theo tài liệu điều tra, khoảng từ tháng 4 năm hai nghìn.
Khiết truy cập mạng xã hội Facebook, thấy một số bài đăng trên các nhóm quảng cáo.
Về việc mua bán thông tin của các khách hàng vay tiền của các công ty tài chính.
Thấy việc mua bán thông tin cá nhân có thể kiếm lợi nhuận, Khiết đã tìm hiểu.
Mua dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng của các tổ chức tài chính.
Như FE Credit, Mirae Asset, M Credit rồi đăng bán lại trên các nhóm Facebook.
Người mua liên hệ với Khiết qua ứng dụng mạng xã hội Zalo, Viber.
Rồi thanh toán cho Khiết bằng hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Khiết cũng gửi file dữ liệu thông tin cá nhân cho người mua qua Zalo và Viber.
Khi mà bọn em đang bán ấy, thì là sẽ có dùng tài khoản Zalo và tài khoản Viber.
Để liên lạc với cả những người cần mua.
Ví dụ khi nào họ mua thì họ sẽ nhắn tin qua những cái Zalo với cả cái Viber đấy.
Khi thỏa thuận được giá cả xong thì là bọn em sẽ chuyển file, sau đó là họ sẽ chuyển tiền.
đến ngày hai mươi tháng năm khiết đã truy cập mạng xã hội zalo và viber

Bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương phát hiện, bắt giữ.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Khiết đã thực hiện việc thu thập, bán khoảng hơn 4.000 file.
Trong đó chứa gần 15 triệu thông tin cá nhân khách hàng, thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Thông qua việc này thì cũng cảnh báo các cá nhân khi mà thực hiện bất cứ cái giao dịch gì.
Thì cũng chú ý đến cái việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Các tổ chức tài chính thì cũng phải nâng cao trách nhiệm trong cái việc bảo mật thông tin của khách hàng.
Khi mà có khách hàng đến sử dụng các dịch vụ tài chính của mình.
Đây là vụ việc mua bán trái phép thông tin cá nhân với số lượng lớn.
Được công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ trong những năm gần đây.
Đến ngày 26 tháng 6 năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Khiết.
Về tội sử dụng trái phép mạng thông tin, máy tính, mạng viễn thông để tiếp tục mở rộng điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án tử hình đối với 4 bị cáo.
Tham gia mua bán vận chuyển 45 kg ma túy từ Lào vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị cáo bị tuyên phạt gồm Võ Anh Đạt, chú tại Hà Tĩnh, Đặng Xuân Anh, chú tại Đồng Tháp.
Nguyễn Hòa Hiệp và Hoàng Trung Hậu, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2021, Bùi Thiện Nhân trú tại tp hcm.
Gọi Đạt thỏa thuận mua 45 kg.
Ma túy với giá là 11,3 tỷ đồng.
Sau đó Đạt đến cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh mua của một người bên Lào số ma túy trên với giá 5 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Đạt mang số ma túy vào Nam để giao.
Sau đó Nhân thuê Đặng Xuân Anh, Hoàng Trung Hậu và Nguyễn Hòa Hiệp.
Nhận và vận chuyển mang đến tp hcm với giá là 100 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng xong, Hậu mang về nhà cất giấu.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, khi Hậu đang vận chuyển số ma túy trên giao cho Nhân.
Thì bị công an Đồng Nai bắt giữ.
Liên quan đến vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng tuyên phạt bị cáo Trương Tấn Đạt.
Trú tại huyện Xuân Lộc, 2 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, trong quá trình điều tra, phát hiện Trương Tấn Đạt đã mua ma túy từ Hiệp về để sử dụng và tàng trữ.
Đối với Bùi Thiện Nhân, người mua 45 kg ma túy từ Võ Anh Đạt.
Hiện đang bị công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Trong một vụ án khác, do thời hạn điều tra đã hết.
Nên công an Đồng Nai tách ra để điều tra khởi tố sau.
Tổ chức đưa các phụ nữ qua Trung Quốc để lao động và kết hôn.
Lâm Văn Bình sinh năm 2002, trú tại huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo điều tra, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Lâm Văn Bình cùng một số đối tượng tổ chức đưa các phụ.

Trong đó có hai nạn nhân ở tỉnh Ninh Thuận.
Bình là đối tượng trực tiếp dẫn dắt người vượt biên qua Trung Quốc.
Việc trao đổi thông tin giữa các đối tượng và các phụ nữ này được thực hiện chủ yếu thông qua mạng xã hội.
Cơ quan an ninh điều tra cho biết đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đường dây tổ chức liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Bình Thuận và các tỉnh biên giới phía Bắc.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.
Vào chiều ngày hôm qua 30 tháng 6, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Mắc.
Thuộc khu công nghiệp Phú Tải, tỉnh Bình Định.
Vụ cháy chưa gây thương vong về người, song đã thiêu rụi gần 3.000 m2 nhà xưởng.
Cùng với hàng chục tấn nguyên liệu các loại cùng nhiều dây chuyền máy móc.
Ước tính thiệt hại khoảng hàng chục tỷ đồng.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, ngọn lửa bùng phát vào khoảng 13 h 15 phút cùng ngày.
Và chỉ sau vài phút thì đám.
Cháy bùng phát và lan nhanh trên diện rộng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định.
Đã huy động gần 15 xe chữa cháy cùng 4 đội chữa cháy với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy, đám cháy cơ bản đã được khống chế và dập tắt.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và thống kê cụ thể thiệt hại.
Tin về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 1.
Vào lúc 7 giờ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 114,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 400 km về phía đông đông nam.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười tức là từ tám mươi chín đến một trăm linh hai km một giờ giật cấp mười ba

Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cách đảo Quảng Ninh khoảng 370 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão nên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11, giật cấp 14, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình cần đề phòng sóng lớn kết hợp chiều cường gây ngập úng ở vùng trũng thấp.
Trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc giật cấp 7, cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.